Một nhóm trường đại học tại Australia cho biết là họ sẽ cung cấp cho sinh viên Trung Quốc một khoản tiền.
Là 1.500 đô la Australia để họ có thể trở lại trường học thông qua nước thứ ba.
Động thái này diễn ra trong bối cảnh các trường đại học tại Australia muốn tìm cách giảm thiểu tác động.
Của lệnh cấm nhập cảnh đối với người nước ngoài đến từ Trung Quốc đại lục do dịch COVID-19 bùng phát.
Kể từ ngày 1 tháng 2, Australia đã cấm nhập cảnh đối với người nước ngoài đến từ Trung Quốc đại lục.
Nhằm ngăn ngừa sự lây lan của covid mười chín.
Đây là thời điểm năm học mới tại Australia diễn ra.
Các trường đại học tại nước này lo ngại hàng ngàn sinh viên sẽ xem xét lựa chọn các trường đại học ở quốc gia khác.
Nếu họ không thể đi học trong vòng vài tuần tới.
Theo chính phủ Australia, nếu các sinh viên ở bên ngoài Trung Quốc trong 14 ngày.
Họ sẽ được phép nhập cảnh vào Australia.
Các trường đại học cho biết họ sẽ cung cấp cho sinh viên Trung Quốc khoản tiền thanh toán một lần.
Nếu họ đáp ứng được yêu cầu trên.